Hương Thủy, tỉnh Thừa Thiên Huế. Năm 1945, ông tham gia vệ quốc quân, là chiến sĩ trinh sát Trung đoàn 101, tiền thân là Trung đoàn Trần Cao Vân.
Đầu năm 1954, ông làm việc tại cơ quan sinh hoạt văn nghệ quân đội thuộc Tổng cục Chính trị Quân đội Nhân dân Việt Nam, tiền thân của tạp chí Văn nghệ Quân đội.
Đã từng có cơ hội được tiếp xúc và thực sự ấn tượng với đạo đức cũng như cốt cách con người của nhà văn, nhà thơ Phùng Quán.
Nhà văn, nhà thơ Nguyễn Sĩ Đại đã dành nhiều thời gian nghiên cứu, tìm hiểu, đúc kết lại về cuộc đời của người văn sĩ già với lắm thăng trầm này.
Bất cứ ai gặp nhà thơ Phùng Quán thì cũng đều gặp một ấn tượng mạnh.
Trước hết là cái ấn tượng tình cảm, sự nồng nhiệt của ông đối với mọi người.
Ông rất yêu, rất trân trọng con người, đặc biệt trân trọng những ai đến với ông.
Nhất là những cái ngày.
Năm tháng khó khăn ấy.
Bản chất của nhà thơ Phùng Quán là một con người yêu nước.
Tôi thấy yêu nước đến tận từng tế bào.
Tôi cảm giác ông là một con người nếu bắt ông nói dối.
Thì dù có chết ông cũng không nói dối.
Bắt ông không được yêu nước, không được yêu đất nước này, không dám xả thân vì đất nước này.
Thì dù có chết ông cũng không thể làm được.
Chính những tháng năm tuổi trẻ sống trong bom đạn.
Đã mang tới hành trang quý giá.
Giúp Phùng Quán sáng tác nên nhiều tác phẩm tạo tiếng vang trong giới văn đàn.
Về đề tài chiến tranh như Vượt Côn Đảo, Tiếng hát trên địa ngục Côn Đảo.
Tuy nhiên, không chỉ thành công trong đề tài binh đao khói lửa.
Nhắc đến nhà văn nhà thơ Phùng Quán.
Những người yêu văn còn không thể không nhắc đến những vần thơ.
Tiểu thuyết mang đậm chất trữ tình sâu lắng.
Cùng với đó là những trang tiểu thuyết dành riêng cho lứa tuổi thiếu nhi của ông.
Như dũng sĩ chép còm, cuộc đời một đôi dép cao su. Ông là một cái người mà.
Tôi cho không phải là tài tình, ông không có hư cấu, ông không có những câu thơ tài hoa, nhưng mà cái tình cảm của ông rất lớn, và câu thơ của ông thì đều là những cái câu thơ giản dị, thí dụ như là tôi yêu em chỉ vì em xinh đẹp và chỉ vì một điều giản dị, chỉ vì thiếu em là tôi không sống nổi chẳng hạn. Tức là ông không hoa mỹ, ông không phải là một nhà thơ tài hoa.
Nhưng mà tôi nghĩ là một cái nhà thơ rất là tài tình.
Về tiểu thuyết thì về văn xuôi thì anh Phùng Quán còn viết nhiều là những cuốn sách.
Sinh động với cái giọng văn mộc mạc đơn sơ.
Nhưng cái cách viết của ông ấy nó giản dị chân thật, nó gây xúc động mà độc giả Việt Nam nhớ mãi.
Nhưng Phùng Quán cũng là một nhà thơ.
Có thể nói là một nhà thơ hàng đầu.
Ông có cuộc đời chìm nổi.
Cho nên có lúc ông đã viết những câu thơ có tính chất tuyên ngôn như thế này.
Có những lúc ngã lòng vịn câu thơ mà đứng dậy.
Chính như vậy thơ đã cứu cuộc đời ông đấy, văn nghệ đã cứu cuộc đời ông đấy.
Và ông ấy nghị lực để vươn lên, có những lúc ngã lòng vịn câu thơ mà đứng dậy.
Tác phẩm tiêu biểu tạo nên dấu ấn sâu đậm nhất trong lòng.
Đông đảo các thế hệ bạn đọc.
Có lẽ chính là tiểu thuyết Tuổi thơ dữ dội được ông sáng tác năm 1986 trong suốt 10 năm.
Được chắp bút trong căn tròi nhỏ giữa mặt hồ Tây lộng gió.
Có lẽ bởi vậy mà xuyên suốt gần 1.000 trang tiểu thuyết.
Tuổi thơ dữ dội của nhà văn Phùng Quán luôn toát lên điều gì đó mãnh liệt, dữ dội.
Nhưng vẫn hết sức trong trẻo, dịu êm.
Đối với tôi thì thế này, Hồ Tây á, đã giúp cho tôi sống qua được cái ngày khó khăn nhất của cuộc đời mình.
Cái bộ này là khi mà tôi gặp phải cái khổ nạn văn chương.
Thế thì không biết tá túc ở đâu cả.
Thì tôi đã có đây và ở đấy tôi là sinh sống, tức là đã cấp cho tôi đời sống hàng ngày. Tức là.
Con cá lá rau.
Và những điều quan trọng hơn nhất là cấp cho, tức là đã cấp cho tôi cái niềm cảm hứng thi ca.
Và đó thành ra tôi phải nói rằng tôi.
tôi là người rất hiểu biết hồ tây hơn rất nhiều người hà nội
Tôi là người rất hiểu biết Hồ Tây hơn rất nhiều người Hà Nội và chưa ai được ngắm Hồ Tây nhiều như tôi.
Lấy bối cảnh đất nước trong cuộc kháng chiến chống thực dân Pháp.
Tuổi thơ dữ dội xoay quanh công cuộc chiến đấu và sự hy sinh của những thiếu niên 13, 14 tuổi.
Trong hàng ngũ đội thiếu niên trinh sát của Trung đoàn Trần Cao Vân.
Tác phẩm miêu tả xúc tích quá trình tham gia chiến đấu.
Và hy sinh ở tuổi đời rất trẻ của 30 thiếu niên.
Tập trung quanh các nhân vật tiêu biểu là Lượm, Mừng, Quỳnh Sơn Ca.
Và một loạt các nhân vật khác như Tư Giác, Bồng Gia Rắn, Vịnh Xưa.
Những đứa trẻ nhỏ bé, non thơ nhưng chứa đựng một tấm lòng quả cảm.
Ý chí kiên cường làm rung cảm trái tim của biết bao độc giả.
Tuổi thơ dữ dội là một cuốn tiểu thuyết dài trang, toàn cảnh nói về hình ảnh.
Những em thiếu nhi Việt Nam đã làm trinh sát.
Đã cùng với bộ đội chiến đấu trong những ngày đầu của kháng chiến chống Pháp ở mặt trận miền Trung.
Những câu chuyện của các em rất vui.
Có em đi kháng chiến là chỉ vì cái đầu tiên là chỉ vì là ở cái sân trụ sở đấy là nó có cái.
Cái cây tầm gửi thì em mới muốn đến đấy để lấy về để chữa bệnh cho mẹ.
Thì là tham gia kháng chiến, bữa ban đầu là như thế.
Rồi sau bắt đầu là hòa nhập vào để chiến đấu.
Có em thì gia đình rất khá giả, muốn là về để đi học tập ở nước ngoài, châu Âu.
Nhưng mà nhất định không về.
Cứ ở lại với đoàn quân gian khổ này kháng chiến.
Và đến khi gia đình của em là thuộc cái tầng lớp trên.
Gia đình nghĩa là theo địch thì em rất đau khổ.
Với hàng chục năm nghiên cứu trong lĩnh vực văn học nghệ thuật Việt Nam.
Mỗi khi nhắc đến tiểu thuyết Tuổi thơ dữ dội của nhà văn Phùng Quán.
Chuyên gia nghiên cứu văn học Nguyễn Hòa đều thể hiện sự trân trọng, ấn tượng.
Với ông, chất đặc trưng nhất làm nên sự thành công, phổ biến của Tuổi thơ dữ dội.
Chính là ở sự đa dạng vùng miền.
Với số lượng.
Lớn các nhân vật chính đến từ nhiều vùng miền khác nhau trên cả nước.
Cái khó của nhà văn là làm sao để thể hiện được đầy đủ.
Rõ ràng nhất những điểm đặc trưng ấy của từng nhân vật.
Và Phùng Quán đã làm được điều ấy nhờ hàng chục năm chinh chiến dọc chiều dài đất nước của ông.
Thì chúng ta thấy những tác phẩm viết theo kiểu như thế.
Mộc mạc như thế, chân thành như thế.
Thậm chí là rất tuân thủ nghiêm ngặt.
Cái gọi là các cái phương ngữ.
Tiếng nói của người địa phương từng khu vực địa lý là rất rõ ràng.
Các cái vùng văn hóa rất rõ ràng.
Cái đó thì nó có một cái hay là nó phản ánh đúng được cái động thái tâm lý và động thái xã hội.
Động thái ngôn từ của các nhân vật ở trong tác phẩm.
Nhưng đồng thời là nó cũng có thể gây khó khăn cho những người đọc khác mà ở trong cái thời ở khu vực văn hóa khác.
Thì là đôi khi là nếu không có một cái phong văn hóa nó rộng rộng thì đọc thì không hiểu.
Về Phùng Quán thì như vậy, văn của ông không phải là văn của sự mộc mạc.
Của sự chân chất và văn của những người mà muốn nhìn sự vật một cách tròn trịa nhất.
Để hiểu nó trực tiếp nhất, để hiểu nó và diễn tả về nó.
Cùng với đó, khi đi đến những chương cuối cùng của tuổi thơ dữ dội.
Độc giả chắc hẳn sẽ không khỏi nghẹn ngào, xúc động trước sự hy sinh của những chiến sĩ trinh sát 13, 14 tuổi.
Khép lại cả một bầu trời tương lai rộng mở phía trước, các em nằm lại đó.
Hòa mình cùng đất mẹ bằng tất cả sự kiên cường, quyết tử cho Tổ quốc quyết sinh.
Tất cả dưới ngòi bút của Phùng Quán bỗng trở nên thật thanh thản, nhẹ nhàng và linh thiêng.
Dưới cách thức cũng rất nhiều cách thức khác nhau, người thì bị thế này, người thì bị khác.
Người bị đi tù, người bị cho người bị chết khi điểm hỏa, chú bé Mừng chẳng hạn bị điểm hỏa.
Khi tấn công vào khi Pháp tấn công, tất cả cái thứ đó.
Thì cái hy sinh khác nhau.
Và cái hy sinh đẹp nhất là gì?
Là không, hầu như không gợn lên một cái gì đó là một sự ân hận mà nổi lên trong đó lòng quả cảm.
Chúng ta cứ hình dung mà xem, vào những năm tháng đó.
Mà những đứa trẻ với lứa tuổi như thế mà đã có một cái ý thức về dân tộc, về đất nước như thế.
Về cái niềm tự hào dân tộc, cái tình yêu đối với nền độc lập.
Lớn đến như thế và sẵn sàng hy sinh cả thân mình không phải dễ.
Nhưng mà chúng ta đọc nó không thấy lên gân.
Tái hiện lại cuộc kháng chiến chống thực dân oai hùng nhưng cũng hết sức gian nan của dân tộc ta.
Dưới góc nhìn của những thiếu niên 13, 14 tuổi.
Chính điều ấy đã đưa tiểu thuyết Tuổi thơ dữ dội trở thành nguồn cảm hứng mãnh liệt đối với các nhà làm phim.
Được chuyển thể thành bộ phim cùng tên năm một nghìn chín.
Qua bàn tay của đạo diễn Nguyễn Vinh Sơn.
Ngay khi vừa xuất hiện trên màn ảnh nhỏ.
Tuổi thơ dữ dội đã nhận được đông đảo sự quan tâm và đón nhận của khán giả hai miền khi ấy.
sau đó trả niệm nổ nổ hai trăm triệu vô cùng nổ tháng mười
vòng đau bỏng với mảng đất điện tàu thái

ba dây sánh đá hai chân một chân đáy

Mỗi câu chuyện, hoàn cảnh của từng nhân vật như cậu bé Mừng.
một chân đáy đáy nhà vòng đáy nhà